Dù đang bước vào vụ thu hoạch chính, nhưng người trồng tiêu tại Bình Phước đang phải đối mặt với rất nhiều khó khăn.
Khi mặt hàng này đang bị rớt giá mạnh, nay lại chịu thêm cảnh mất mùa.
Sau đây là phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân về những khó khăn của bà con nông dân tại vựa tiêu Bình Phước.
Với diện tích hơn 1.500 trụ tiêu Vĩnh Linh, trong đó 400 trụ thu bói.
Năm ngoái, gia đình bà Nguyễn Thị Thu Hà ở thôn 2, xã Thiện Hưng, huyện Bù Đốp thu về gần 1 tấn tiêu.
Còn năm nay, gia đình bà chỉ thu được chưa đầy 3 tạ tiêu, giảm hơn một nửa so với năm ngoái. Nhiều cây không có quả, đó, những hạn như mấy cây kia đó không có quả đó, như cây này cũng đâu có quả đâu. Leo queo vậy mà quả gì, bây giờ là coi như cho người ta đi hái là người ta không hái rồi. Công mà ta leo lên vậy là người ta tuột xuống, người ta không chịu. Người ta nói hái không có tiêu là người ta không hái. Năm ngoái là tôi hái nọc này cũng phải là.
Không chỉ vườn tiêu của gia đình bà Hà mà hầu hết diện tích hồ tiêu trên địa bàn tỉnh Bình Phước đều bị giảm năng suất.
Dù cây vẫn sinh trưởng khỏe mạnh, nhưng chỉ có vài chùm quả lác đác, nhiều vườn tiêu gần như mất trắng.
Mình cũng phải ráng đầu tư bởi vì như không có lời.
Nói chung là đầu tư một nhà vườn thì mình lúc nào mình trồng được cái cây gì mình cũng.
Phải đầu tư nước phân đầy đủ chứ không có bỏ nó nữa.
Bởi vì bỏ được như lỡ như năm nay nó có ít về sang năm nó cho nhiều một tí thì cũng không chừng.
Thì năm nay toàn bộ bà con nông dân là bị Vĩnh Linh là bị thất mùa trắng luôn.
Là mướn công rồi phân rồi nước tưới, tiền điện này kia là cũng không có còn bao nhiêu trang trải hết.
Như là năm nay là thất trắng luôn.
Theo tìm hiểu của chúng tôi, diện tích mất mùa rơi vào những hộ dân trồng giống tiêu Vĩnh Linh.
Còn một số giống tiêu khác như tiêu Ấn Độ vẫn cho năng suất bình thường.
Theo người dân, mặc dù vẫn được chăm bón cẩn thận, nhưng do thời tiết năm nay mưa nhiều.
Mùa mưa kéo dài đã ảnh hưởng lớn đến giống tiêu Vĩnh Linh.
Mỗi trụ tiêu thay vì đạt năng suất khoảng 3 kg hạt phơi khô như những vụ trước, nay chỉ còn 2 đến 3 lạng.
Thường thường đó là bây giờ là cái tháng này là người ta đi lựa.
Nhưng bây giờ là năm này là trời mưa nhiều, thời tiết nó khác.
Thường năm ngoái thì bây giờ là người ta xả luôn, hái hết cây nào là sạch cây đó đó.
Bà con mất mùa thì mình cũng xót lắm chứ đâu phải là sung sướng gì đâu.
Mình không biết thời tiết như thế nào, mình vẫn chăm bón đầy đủ nhưng mà sao nó ra trái ít quá.
Nó ra bình quân có 2 đến 3 lạng thôi, có những nọc là nó lại không có nữa.
Hiện giá tiêu trong nước chỉ giao động ở mức 60 70 ngàn đồng một kg.
Đây được xem là mức giá thấp nhất trong vòng 7 năm trở lại đây.
Mất giá, nay lại chịu cảnh mất mùa, khiến người trồng tiêu rơi vào cảnh khó khăn.